Chiều ngày 5 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức họp báo thường kỳ báo cáo về tình hình sản xuất công nghiệp và hoạt động thương mại 3 tháng đầu năm 2000.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, tính chung quý 1 năm 2019, ước tính chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp tăng 9,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, ngành công nghiệp chế biến, chế tạo tiếp tục đóng vai trò chủ chốt, thúc đẩy tăng trưởng chung của toàn ngành với mức tăng 11.
Ngành sản xuất và phân phối điện tăng 9,4%, riêng ngành khai khoáng giảm 2,1%.
Mặc dù tốc độ tăng của ngành công nghiệp thấp hơn so với cùng kỳ năm 2018, nhưng nếu so với các nước trong khu vực thì tăng trưởng sản xuất công nghiệp của Việt Nam là khá cao.
Bộ Công Thương dự báo từ nay đến cuối năm, một số dự án lớn hoàn thành trong năm 2018 và năm 2019 sẽ đóng góp vào tăng trưởng của ngành công nghiệp và tăng trưởng chung của nền kinh tế trong năm 2019.
Cũng trong buổi họp báo này.
Bộ Công Thương đã thông tin về kế hoạch và tình hình triển khai thực hiện Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP của Chính phủ và Bộ Công Thương.
Với mục tiêu chính là đảm bảo các cam kết của Hiệp định CPTPP được thi hành một cách đầy đủ, nhất quán giữa các cơ quan quản lý nhà nước cấp trung ương và địa phương.